Trong đó khu vực ven biển và các tỉnh phía nam của vùng đồng bằng Bắc Bộ là Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định.
Sẽ là những nơi có khả năng cao xuất hiện mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Với lượng mưa trong đêm nay và sáng sớm ngày mai ở các tỉnh này phổ biến trong khoảng từ 20 ba mươi mm.
Do có mưa nên nhiệt độ thấp nhất đêm nay ở các tỉnh miền Bắc vẫn duy trì trong ngưỡng thấp là từ 21 cho đến 23 độ, trời mát mẻ.
Sang ngày mai, dãy ngắp thấp yếu dần, vùng thấp phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng hơn về phía đông.
Là vùng chịu tác động sớm của han lưu vùng áp thấp nên ở Tây Bắc Bộ nhiệt độ sẽ tăng cao lên mức là 31 ba mươi ba độ.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ phải đến trưa và chiều mới giảm mây và hứng nắng.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh phía đông sẽ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 31 độ.
Không chỉ gây mưa cho các tỉnh miền Bắc trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Ba tỉnh Bắc Trung Bộ là Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh cũng chịu tác động của rãnh mây rông.
Vì thế khu vực này cũng có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Tuy nhiên sang đến ngày mai, rãnh mây yếu đi, vùng thấp phía Tây phát triển trở lại.
Nó sẽ mang nắng tới và đẩy nền nhiệt miền Trung tăng dần.
Cao nhất trong ngày mai ở phía Bắc miền Trung, nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Đối với các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ có nhỉnh hơn là từ 32 cho đến 33 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, mức nhiệt duy trì trong khoảng từ 33 cho đến 35 độ.
Lui xuống phía Nam, dự báo về chiều và tối mai, đới gió Tây Nam tiếp tục hoạt động mạnh.
Vì thế ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên tiếp tục có mưa rào và rông nhiều nơi.
Trong đó khu vực phía nam của Tây Nguyên và các tỉnh thuộc miền Đông Nam Bộ.
Sẽ là những vùng có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông cũng cần phải lưu ý tới hiện tượng lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Còn trong ngày, khoảng thời gian từ sáng đến 15 giờ chiều.
Ở Nam Bộ và Tây Nguyên trời vẫn có nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng từ 32 cho đến 34 độ.
Còn ở các tỉnh Nam Bộ, mức nhiệt duy trì trong ngưỡng từ 33 cho đến 35 độ.
Nắng nóng chỉ còn xảy ra cục bộ một vài nơi ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trên biển, do ảnh hưởng của dãy ngắp thấp.
Ở khu vực Vĩnh Bắc Bộ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng khả năng xuất hiện tố lốc và gió giật mạnh.
Còn ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa cũng như huyện đảo Trường Sa.
Do hướng đông nam với cường độ trung bình ở mức cấp 3, cấp bốn.
Sóng biển thấp dưới 2 mét, biển lặng.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.